Thưa quý vị, những ngày này, Iraq đang kỷ niệm 20 năm ngày xảy ra cuộc chiến tranh.
Đã làm thay đổi mạnh mẽ quốc gia Trung Đông này.
Rạng sáng ngày 20 tháng 3 năm 2003, Mỹ bắt đầu không kích thủ đô Baghdad của Iraq.
Mở màn cho chiến dịch tấn công chống lại chính quyền của Tổng thống Saddam Hussein.
Với lý do Iraq sở hữu vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Vũ khí hủy diệt hàng loạt thì không được tìm thấy, chỉ có chính quyền của Tổng thống Saddam Hussein.
Sụp đổ, còn Iraq trở thành một quốc gia bị tàn phá bởi chiến tranh.
Và đến nay thì vẫn chưa thể chữa lành.
Mươi năm trước, chỉ trong vòng 3 tuần, liên minh do Mỹ dẫn đầu đã lật đổ chính quyền của Tổng thống Saddam Hussein.
Và kiểm soát các thành phố lớn của Iraq.
Một chính phủ mới được lập ra, nhưng làn sóng bạo lực phe phái và các vụ đánh bom triền miên.
Của các phần tử khủng bố đã tàn phá Iraq.
Đã có lúc Iraq trở thành căn cứ của những tổ chức khủng bố như lực lượng IS.
Mươi năm sau cuộc tấn công, thủ đô Baghdad giờ đây rất khác.
Những làn sóng bạo lực phe phái và các vụ đánh bom từng tàn phá thủ đô đã gần như biến mất.
Tuy nhiên, đất nước này vẫn còn khó khăn bởi sự đối đầu giữa các phe phái, tình trạng tham nhũng và nghèo đói.
Hầu hết người dân đều bày tỏ sự thất vọng và thậm chí tuyệt vọng với những gì đang diễn ra ở đất nước họ.
Thật đáng buồn, chúng tôi muốn xây dựng đất nước tốt đẹp hơn.
Chúng tôi đã có hy vọng lớn lao, tuy nhiên 20 năm đã trôi qua và những gì còn lại là một đất nước Iraq bị tổn thương.
Giấc mơ về một đất nước dân chủ đã trở thành cơn ác mộng.
Của một đất nước bị chia cắt.
Rất nhiều xung đột, nội chiến và nạn tham nhũng ở khắp mọi nơi.
Hơn 40% người dân Iraq sống dưới mức nghèo khổ.
Sau 20 năm, đất nước vẫn chưa thể hồi phục.
Người dân không có việc làm, mọi thứ vẫn như trước đây.
Thật là một vòng luẩn quẩn.
Còn với nước Mỹ, cuộc chiến cách đây 20 năm vẫn là nỗi ám ảnh mỗi khi nhắc lại.
Chiến tranh tại Iraq đã gây thiệt hại cho nước Mỹ hàng tỷ đô la Mỹ.
Gần 5.000 lính Mỹ đã thiệt mạng.
Nhiều người Mỹ thừa nhận đất nước họ đã mắc sai.
Lầm khi phát động cuộc chiến vào 20 năm trước.